Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã phát đi văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc chuẩn bị các điều kiện cần, sẵn sàng phối hợp với công an thành phố trong triển khai phần mềm cấp.
Và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện với 6 nhóm đối tượng.
Cụ thể, sau nhóm đối tượng gồm: 1. Các cá nhân thực hiện nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao.
Cá nhân thực hiện nhiệm vụ công tác công vụ, dịch vụ công ích thiết yếu.
Cá nhân trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch. Bốn.
Phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên các cơ quan báo chí truyền thông.
Phục vụ các nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao, tuyên truyền công tác phòng chống dịch. 5.
Công dân thuộc các trường hợp đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ.
Tiêm vaccine và xét nghiệm covid mười chín, người chăm sóc người bệnh và người xuất viện.
Người đi mua lương thực thực phẩm bắt buộc phải có thời gian cụ thể và có giấy đi chợ.
Tổ chức cá nhân thực hiện nhiệm vụ công vụ công ích thiết yếu.
Liên quan đến vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Chiều nay, lực lượng chức năng đã đưa được thi thể của nạn nhân thứ hai ra khỏi đống bê tông đổ nát.
Có mặt trực tiếp tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra vụ nổ.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện nhiều kíp nổ và thuốc nổ dạng rắn.
Như tin đã đưa, vào khoảng hơn 6 giờ sáng nay.
Tại một ngôi nhà ở thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Bất ngờ xảy ra vụ nổ lớn khiến căn nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Hai vợ chồng chủ nhà tử vong tại chỗ.
Một nhóm đối tượng đang có hành vi tụ tập ăn nhậu và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên bắt quả tang tại nhà của đối tượng Nguyễn Văn Năng ở xã Hòa Tân Đông.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Năng, Lê Văn Bảo, Nguyễn Thị Ngọc Hưởng và Nguyễn Thị Ý Nhi.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ hơn 20 gram ma túy các loại.
Cùng các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Năng để điều tra làm rõ.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân xã Hòa Tân Đông, thị xã Đông Hòa đã tham mưu Ủy ban nhân dân thị xã.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính bốn đối tượng trên.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị lực lượng phòng chống dịch nhắc nhở vì không đeo khẩu trang.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Toàn đã có hành vi chửi bới và dùng tay đấm vào ngực của một đồng chí công an xã Bình Hòa Bắc, huyện Đức Huệ.
Tiếp đó, vào ngày 3 tháng 8, đối tượng Phủ đã cầm dao.
Xông đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên đường tỉnh.
Khu phố 4 thị trấn Đông Thành quậy phá.
Sau đó đối tượng dùng tay đánh bị thương một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Được biết, Phủ đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Tới chốt kiểm soát y tế phòng dịch ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe nhưng tài xế không giảm tốc độ.
Mà khúc văng barrier và phóng qua chốt, thậm chí còn gây tai nạn đâm vào nhiều người đi đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ Đinh Tiến Bắc, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là video mà người dân ghi lại được khi đối tượng có hành vi thông chốt kiểm soát y tế phòng dịch.
Tại xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh.
Trước đó, Đinh Tiến Bắc đã đâm trực diện một chốt cứng tại xóm trong, xã Uy Nỗ.
Để đi ra đường cao lỗ.
Không chỉ đâm vào các chốt phòng dịch, đối tượng còn đâm vào nhiều người dân đi đường.
Và phóng xe với tốc độ cao.
Khi phát hiện vụ việc, lực lượng công an xã Uy Nỗ, công an huyện Đông Anh và người dân.
Đã kịp thời ngăn chặn được hành vi của đối tượng.
Tôi là người dân, tôi nhìn cái hình ảnh tôi rất là bất bình.
Trong ý chí của tôi là làm cái nào là phải mọi cách để dừng được cái đối tượng đấy một cách nhanh nhất.
Vì là trong mùa dịch rất là nghiêm trọng mà lại đối tượng lại còn đâm chốt, thông chốt.
Thậm chí là.
Gây tai nạn nghiêm trọng cho người dân.
Hôm qua sau khi đi làm về, tôi có đi qua khu vực chợ Tó thuộc xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh.
Thì phát hiện thấy có một xe ô tô đâm vào một số người dân đi đường và gây tai nạn rất là nghiêm trọng.
Với cương vị là một người chiến sĩ công an nhân dân thủ đô.
Lúc đấy mình cũng không nghĩ gì nhiều vì tình huống xảy ra nó cũng rất là nhanh.
Cho dù là có nguy hiểm đến mức nào đi chăng nữa, nhưng nếu để đối tượng tiếp tục.
Tốc độ cao rồi là lạng lách đánh võng có thể dẫn đến là nguy hiểm đến tính mạng của người dân.
Thì mình lập tức truy đuổi.
Làm việc tại cơ quan công an, bước đầu Đinh Tiến Bắc khai nhận vì có sử dụng ma túy.
Nên không kiểm soát được hành vi, dẫn đến việc đâm qua chốt và liều lĩnh bỏ chạy.
Đối tượng này cũng đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Trạng của em lúc đấy là không được bình thường.
Uống bia em có sử dụng một bi cỏ.
Và thần kinh em yếu và mất kiểm soát bản thân ạ.
Em nhận thức của em biết về hành vi của mình là sai trái, gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng mà khi phát hiện ra được những hành vi của mình là sai trái.
Và cùng các anh công an về đây em chấp hành, em khai báo thành khẩn.
Và em cũng xin chịu mọi hậu quả.
Hiện các nạn nhân bị Bắc đâm xe đã ổn định tình hình sức khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, việc các phạm nhân cải tạo tốt được đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Luôn có ý nghĩa về chính trị và dấu ấn nhân văn to lớn.
Và để góp phần hỗ trợ những người được đặc xá sớm tái hòa nhập cộng đồng một cách nhanh nhất.
Ngay trong ngày 2 tháng 9, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã nhanh chóng hỗ trợ.
Giúp đỡ, hướng dẫn người được đặc xá làm thủ tục đăng ký cư trú theo quy định.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Anh Nguyễn Xuân Mạnh là người vừa được hưởng đặc xá theo quyết định của Chủ tịch nước.
Trở về địa phương vào chiều ngày 1 tháng 9.
Ngay lập tức, anh được cán bộ cảnh sát khu vực hướng dẫn kê khai thông tin dữ liệu dân cư.
Và ngay trong sáng mùng 2 tháng 9, lực lượng công an phường đã trực tiếp tổ chức xe đưa anh đi làm căn cước công dân.
Cảm ơn cơ quan công an và những cơ quan chức năng khác.
Đã vất.
Vả trong những ngày qua để giúp cho những phạm nhân đặc xá chúng tôi.
Được trở về giúp đỡ chúng tôi đi đường được thuận tiện.
Tránh những vùng dịch và đi đường được thuận tiện hơn.
Cũng như các cái chương trình tái hòa nhập cộng đồng giúp chúng tôi.
Hỗ trợ chúng tôi trong cái công việc làm lại chứng minh thư căn cước công dân này.
Chúng tôi cũng tiếp xúc, đồng thời là trao đổi với họ về các cái quy định của pháp luật.
Quá trình họ tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời cũng tìm hiểu hoàn cảnh và chia sẻ.
Có thể giúp đỡ họ trong cái lĩnh vực gì thì chúng tôi hỗ trợ được là chúng tôi cũng hỗ trợ.
Cũng giống như anh Mạnh, tất cả những người được đặc xá.
Có hộ khẩu thường trú và tạm trú trên địa bàn quận Hà Đông.
Đều được lực lượng cảnh sát khu vực phối hợp với công an quận.
Nhanh chóng hoàn tất các thủ tục cấp căn cước công dân.
Ngay trong ngày hai tháng 9.
Để đảm bảo cho những người được đặc xá.
Thực hiện đầy đủ các quyền công dân và các quyền của họ.
Sau khi họ được ra trại thì công an quận cũng đã chỉ đạo công an các phường.
Phối hợp với cơ quan thi hành án hình sự của công an thành phố.
Lập danh sách và có sự chuẩn bị để mời tất cả những số công dân.
Mà đã được đặc xá đến công an quận kể cả ngày nghỉ.
Chúng tôi cũng phục vụ đầy đủ để cấp căn cước công dân.
Cho công dân một cách sớm nhất, tốt nhất để công dân có những giao dịch.
Có những cái hoạt động bình thường.
Cầm phiếu hẹn nhận căn cước công dân trên tay.
Những người từng lầm lỡ vừa trở về với gia đình không kìm nén được sự xúc động.
Với họ, căn cước công dân không đơn thuần chỉ là tấm giấy thông hành.
Mà nó còn có ý nghĩa lớn trong cuộc đời của họ.
Cũng là một người đã từng vấp ngã, mất đi quyền công dân.
Mất đi rồi thì mới thấy nó rất là đáng quý.
Bây giờ khi mà được phục hồi lại quyền công dân.
Nhất là được nhận sự trợ giúp của các anh chiến sĩ công an. Tôi rất vui, rất cảm ơn.
Sự gần gũi và chia sẻ cũng như là động viên, an ủi, tôi cảm thấy là rất là may mắn.
Và một lần nữa là tôi thay mặt tất cả các bạn đặc xá là cảm ơn lực lượng công an nhân dân.
Đã có một cái chính sách rất là tốt cho những cái bạn đi tù về như tôi.
Dù dịch bệnh phức tạp nhưng bằng trách nhiệm và tình cảm.
Đang cố gắng hết sức mình giúp đỡ hơn 3.000 người vừa được đặc xá sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Điều này không chỉ giúp họ đảm bảo các quyền công dân theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Mà còn giúp họ tự tin hơn trên chặng đường làm lại cuộc đời.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Liên minh châu Âu và hãng dược AstraZeneca đã đạt được thỏa thuận.
Về việc phân phối vaccine phòng COVID-19, kết thúc vụ kiện tại Bruxelles về vấn đề này.
Liên Hợp Quốc đưa ra cảnh báo về tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng tại Afghanistan.